Lợi dụng xe khách để vận chuyển trái phép súng bắn đạn trì, vụ việc vừa được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang bàn giao cho Công an thành phố Hà Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Chiều ngày 19 tháng 10, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông kiểm tra xe ô tô khách 23B 00127 chạy tuyến cố định Hà Giang Bắc Mê, phát hiện trên xe chở một bọc hàng chứa các phụ kiện của một khẩu súng bắn đạn trì, loại súng bắn bằng hơi nén còn mới 100%, chưa qua lắp ráp kèm theo đạn.
Lái xe và phụ xe khai nhận gói hàng trên được nhận từ một người lái xe ôm chuyển đến từ một xe khách khác chạy tuyến Thái Nguyên Hà Giang, gửi đến một người có địa chỉ ghi trên bọc hàng và không biết trong đó là hàng gì.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tăng vật và bàn giao cho công an thành phố Hà Giang để điều tra xử lý theo quy định.